Năm 2024, cuộc đua vào chiếc ghế ông chủ Nhà Trắng là cuộc tái đấu bầu cử Tổng thống Mỹ sau gần 70 năm và được dự báo sẽ là cuộc đua rất xít sao.
Đến nay, Tổng thống Mỹ Joe Biden và người tiền nhiệm là ông Donald Trump vẫn đang cạnh tranh, tung ra những chính sách thay đổi nước Mỹ nhằm thu hút sự ủng hộ của cử tri.
Trong đó, một kế hoạch dành cho NATO và xung đột Ukraine của ông Trump được hé lộ gần đây đã và đang nhận được sự quan tâm.
Những ngày qua, cử tri Mỹ đang xôn xao trước một kế hoạch được cho là của ứng viên Đảng Cộng hòa Donald Trump về NATO và xung đột giữa Nga-Ukraine.
Đến ngày 11 tháng 4, truyền thông Mỹ đã dẫn nguồn thạo tin cho hay, cựu Tổng thống Donald Trump được cho là đã lên kế hoạch chia các nước NATO thành hai bậc, tùy thuộc vào chi tiêu quốc phòng của từng quốc gia.
Qua các cuộc trao đổi, nhiều đại sứ châu Âu nắm được thông tin rằng ông Trump muốn thúc đẩy ý tưởng một NATO hai bậc.
Cụ thể, nhóm thành viên chi tiêu quốc phòng dưới 2% GDP sẽ không được bảo vệ theo Điều 5 về phòng thủ tập thể.
Điều khoản 5 trong hiến chương NATO nêu rõ, bất cứ cuộc tấn công hay đe dọa nào nhằm vào một trong các thành viên của khối sẽ bị coi là tấn công hay đe dọa toàn liên minh.
Khi đó, NATO có quyền tiến hành các biện pháp tập thể để ngăn chặn mối đe dọa hoặc đáp trả cuộc tấn công.
Trước đó, trong quá trình tranh cử, ông Donald Trump vẫn liên tục đưa ra những lời đe dọa nhằm thẳng vào NATO.
Lặp lại tuyên bố thu chiếc ô an ninh khỏi những quốc gia mà ông cho là không trả đủ tiền để duy trì liên minh và cáo buộc họ đang cười nhạo sự ngu ngốc của Mỹ.
NATO là liên minh quân sự gồm 32 thành viên do Mỹ dẫn dắt. Các thành viên đã nhất trí chi ít nhất 2% GDP cho quốc phòng.
Tuy nhiên, ước tính của NATO cho thấy chỉ có 11 thành viên chi đúng mức này.
Khi còn đương chức.
Ông Trump từng nhiều lần phàn nàn việc Mỹ phải gánh chi phí cho các thành viên NATO.
Ông thậm chí từng cảnh báo rút Mỹ khỏi liên minh này.
Sau các phát ngôn và kế hoạch khác biệt của ông Trump.
Mới đây, chủ nhân Nhà Trắng đương nhiệm Joe Biden đã cáo buộc ông Donald Trump không chỉ là mối đe dọa chính đối với tự do và dân chủ của Mỹ.
Mà còn phá hoại sự đoàn kết của khối NATO.
Theo đó, liên quan đến việc gói viện trợ quân sự trị giá 61 tỷ USD dành cho Ukraine vẫn chưa được Quốc hội Mỹ thông qua.
Ông Joe Biden cho rằng.
Đây là lỗi của cựu Tổng thống Donald Trump và Đảng Cộng Hòa.
Và ông Biden khẳng định nếu tình trạng này tiếp diễn sẽ rất nguy hiểm đối với sự đoàn kết của NATO.
Ngoài ra, ông còn cảnh báo việc NATO tan rã sẽ là thảm họa đối với Mỹ, thảm họa đối với châu Âu và thảm họa đối với thế giới.
Bên cạnh đó, trong cuộc phỏng vấn được kênh truyền hình tiếng Tây Ban Nha Univision phát sóng vào hôm 9 tháng 4.
Tổng thống Mỹ Biden cho rằng.
Việc NATO kết nạp thêm Phần Lan và Thụy Điển làm thành viên giữa lúc xung đột Nga-Ukraine.
Diễn ra là thành tựu lớn trong sự nghiệp của ông.
Theo đó, Mỹ đã gắn bó với NATO trong cả sự nghiệp.
Mỹ đã có thể mở rộng NATO và đến nay có 2.000 dặm biên giới sau khi hai quốc gia Bắc Âu gia nhập NATO.
Ông Biden cho hay có rất nhiều quốc gia NATO nằm dọc biên giới với Nga.
Được biết, trong nhiều năm qua, Moscow đã bày tỏ quan ngại về việc NATO mở rộng hoạt động về biên giới Nga.
Và xem các chính sách của NATO là mối đe dọa hiện hữu.
Kể từ khi xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra.
Mỹ đã cung cấp cho Ukraine hơn 113 tỷ USD dưới nhiều hình thức hỗ trợ khác nhau.
Trong khi đó, Nga nhiều lần khẳng định các chuyến hàng viện trợ vũ khí tới Ukraine sẽ chỉ kéo dài xung đột.
Và khiến phương Tây trở thành một bên trực tiếp tham gia vào cuộc chiến.
Nhìn vào thực tiễn, ông Trump cũng đưa ra kế hoạch đối với cuộc xung đột ở Ukraine.
Theo một số tin tức từ các nhà ngoại giao châu Âu.
Cựu chủ nhân Nhà Trắng muốn đưa Moscow và Kiev vào bàn đàm phán, thúc đẩy họ đạt thỏa thuận chấm dứt xung đột.
Theo nguồn tin.
Nếu ông Trump tái đắc cử, ông ấy nhiều khả năng sẽ liên hệ với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky.
Ngay sau khi giành chiến thắng hoặc vào ngày nhậm chức.
Ông Trump có thể dùng viện trợ quân sự của Mỹ làm công cụ để gây sức ép với Ukraine.
Giải thích thêm về kế hoạch này, nguồn tin cho hay.
Nếu Ukraine tiếp tục viện trợ, thì họ phải ngồi lại và đàm phán.
Và nếu Nga không muốn chúng tôi cung cấp số lượng lớn hỗ trợ mới cho Ukraine, thì họ phải ngồi xuống và đàm phán.
Điều đó không có nghĩa là.
Nhượng bộ Ukraine hay nhượng bộ tất cả những đề nghị của Nga.
Trước đó, Washington Post đã dẫn nguồn tin ẩn danh nói rằng.
Ông Trump đang ấp ủ kế hoạch gây sức ép buộc Ukraine nhượng bộ một phần lãnh thổ.
Để đạt được thỏa thuận hòa bình với Nga.
Theo kế hoạch này, Ukraine có thể phải từ bỏ bán đảo Crimea, vùng Donbass.
Để đổi lấy thỏa thuận chấm dứt xung đột với Nga.
Sau đó, đại diện của ông Trump đã bác bỏ thông tin trên.
Trước thông tin này, văn phòng báo chí Điện Kremlin do người phát ngôn.
Dmitry Peskov đứng đầu cho biết Nga đã xem các thông tin này.
Nhưng cho đến nay vẫn chưa có sáng kiến nào được ông Donald Trump công bố chính thức.
Vì vậy, không thể đưa ra đánh giá.
Những rào cản đối với hòa bình ở Ukraine dường như không thể vượt qua.
Sau hơn 2 năm nổ ra xung đột.
Các cuộc đàm phán hòa bình bắt đầu vài giờ sau khi chiến dịch quân sự đặc biệt.
Của Nga bắt đầu ở Ukraine vào hồi tháng 2 năm 2022 đã sụp đổ nhanh chóng.
Đến nay, không bên nào tỏ ra sẵn sàng thỏa hiệp.
đề cập đến thông tin về kế hoạch của nga
Thông tin về kế hoạch của ông Trump nói trên.
Tổng thống Ukraine Zelensky cho biết.
Ông chưa nghe được gì trực tiếp từ ông Trump và muốn mời cựu Tổng thống Mỹ đến Ukraine.
Để tận mắt chứng kiến cũng như đưa ra quyết định.
Đã nhiều lần trong chiến dịch của mình.
Ông Trump đưa ra lời hứa hẹn về việc chấm dứt xung đột giữa Nga và Ukraine.
Trong đó, ông từng tuyên bố có thể đàm phán một thỏa thuận hòa bình giữa Nga và Ukraine.
Trong vòng 24 giờ nếu tái đắc cử.
Tuy nhiên, ông nhiều lần từ chối công khai sẽ làm điều đó như thế nào.
Kể từ khi cuộc xung đột.
Nga và Ukraine nổ ra.
Thụy Điển và Phần Lan đều đã nộp đơn xin gia nhập NATO vào tháng 5 năm 2000.
2022 do các lo ngại về an ninh quốc gia.
Phần Lan đã chính thức trở thành thành viên thứ 31 của NATO hồi tháng 4 năm 2022.
hai mươi ba, trong khi Thụy Điển trở thành thành viên thứ 32 vào tháng 3 năm 2024.
Cùng với đó, Ukraine cũng đã chính thức nộp đơn xin gia nhập NATO.
Và nhiều lần bày tỏ hy vọng nước này có thể được gia nhập khối quân sự khi cuộc chiến kết thúc.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
Austin ngày 9 tháng 4 tuyên bố việc NATO mở rộng trong những năm qua.
Đã gây ra những điều kiện bất lợi đối với Nga.
Trong tuyên bố cùng ngày sau đó, ông Austin thông tin thêm rằng.
và hội nghị thượng đỉnh NATO tại Washington vào tháng 7 tới.
Khối quân sự này sẽ tiết lộ vai trò trong việc hỗ trợ Ukraine lâu dài.
Trong khi đó, Nga đã nhiều lần cảnh báo họ đã từng không có vấn đề gì đối với Phần Lan và Thụy Điển.
Nhưng sẽ có phản ứng nếu họ gia nhập NATO.
Moscow cũng nhấn mạnh rằng việc NATO mở rộng khối về phía đông.
Bắt đầu từ năm 1999 là mối đe dọa đối với an ninh quốc gia Nga.
Và là một trong những nguyên nhân sâu xa của cuộc xung đột tại Ukraine.
Vào đầu tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Mối quan hệ giữa NATO và Nga đã xấu đi rất nhiều.
Trong bối cảnh cuộc khủng hoảng Ukraine hiện nay.
Đang khiến liên minh này trở nên đối đầu trực tiếp với Moscow.
Giữa lúc này, phía Ukraine đang gặp phải loạt khó khăn về việc.
Nước này có thể sẽ hết tên lửa phòng không.
Nếu phía Nga tiếp tục chiến dịch ném bom tầm xa dữ dội.
Nếu Nga tiếp tục tấn công Ukraine hàng ngày như cách Nga đã làm trong tháng 3.
Ukraine có thể hết tên lửa và các đối tác của Ukraine biết rõ điều đó.
Bằng phương thức riêng của mình, cựu Tổng thống Donald Trump đã chặn đứng dòng viện trợ của Mỹ.
Tới Ukraine tại Hạ viện, nơi đảng Cộng hòa của ông chiếm đa số.
Trong bối cảnh Kiev vẫn đang khẩn thiết cầu cứu.
Có thể nói, tương lai của Ukraine trong cuộc chiến với Nga vẫn đang nằm trong tay ông chủ cũ Nhà Trắng.
Hiện nay, quan điểm của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa.
Về vấn đề Ukraine vô cùng khác biệt, trong khi Đảng Dân Chủ cho rằng hậu thuẫn cho Ukraine sẽ.
Giúp Mỹ giữ vững tuyến phòng thủ trước Nga, là một hành động cần thiết để đảm bảo chủ quyền quốc gia.
Thì Đảng Dân Chủ lại ưu tiên việc tăng cường an ninh biên giới và giải quyết các vấn đề nội sinh.
Trong lòng nước Mỹ. Sự khác biệt trong quan điểm là nguyên nhân chính khiến gói cứu trợ Ukraine vẫn.
Đang bị mắc kẹt tại Hạ viện. Đến nay, quân đội Ukraine đang thất thế liên tục và phải rút lui.
Trên chiến trường, quân đội này đang phải chiến đấu trong tình trạng thiếu.
Thốn về cả nhân lực lẫn vật lực. Các quan chức Ukraine hiện cũng đang kêu gọi nữ giới tham.
Gia quân ngũ, hạ độ tuổi nhập ngũ và xem xét cho phép tù nhân phục vụ quân ngũ nhằm bổ sung lực.
Lượng tiền tuyến cho Ukraine. Tình thế của Ukraine ngày càng cam go khi nguồn viện trợ từ Mỹ và phương.
Tây cũng đang giảm dần. 50% vũ khí phương Tây viện trợ cho Ukraine bị bàn giao chậm và tới nay chỉ
Một phần ba số đạn pháo mà Liên minh châu Âu EU cam kết giao vào tháng 3 năm ngoái mới tới được tay.
Kiev. Tổng thống Ukraine Zelensky đã nhiều lần lên tiếng kêu gọi cộng đồng quốc tế tiếp tục viện.
Trợ cho Ukraine, thậm chí trực tiếp điện đàm với Chủ tịch Hạ viện để thảo luận về việc thông gói.
Viện trợ trị giá hơn 61 tỷ USD. Hôm 7 tháng 4, ông Zelensky đã đưa ra cảnh báo rằng cuộc chiến sẽ
Thất bại nếu Mỹ không tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine. Trong một buổi phỏng vấn với Washington.
Post, Tổng thống Ukraine cũng đề cập đến khả năng Ukraine sẽ buộc phải rút lui từng bước nếu nguồn.
Viện trợ cạn kiệt dần. Theo nhiều chuyên gia, việc Đảng Cộng hòa phong tỏa nguồn tài trợ bổ sung.
Cho Ukraine đang đe dọa đến uy tín toàn cầu và danh tiếng của Mỹ với tư cách là một quốc gia ủng.
Hộ các nền dân chủ. Nhưng có vẻ đây không phải là vấn đề lớn đối với cựu Tổng thống Trump. Trong
Một tuyên bố mới đây, ông Trump hứa sẽ chấm dứt chiến tranh trong vòng 24 giờ nếu giành được.
Nhiệm kỳ thứ hai. Ông chủ cũ Nhà Trắng cũng đề cập đến các giải pháp hòa bình thay vì tiếp tục.
Viện trợ quân sự, bao gồm việc kêu gọi Ukraine nhượng lãnh thổ cho Nga để chấm dứt chiến.
Tranh. Hiện Mỹ vẫn là nhà viện trợ quân sự lớn nhất của Ukraine, với việc gói viện trợ trị giá.
Hơn 61 tỷ USD đang bị phong tỏa tại Hạ viện do ảnh hưởng của ông Trump và các đồng minh đảng Cộng.
Hòa. Có thể thấy Kiev trong cuộc chiến tương lai không mấy khả quan.